Cuộc cách mạng công nghiệp hóa hiện đại hóa đã giúp diện mạo và hiệu quả kinh tế tăng lên rõ nét.
Qua đó cũng góp phần nâng cao chất lượng cuộc sống của người dân.
Nhưng bên cạnh đó cũng còn nhiều nơi, nhiều ngành nghề có những sứ mệnh riêng.
Nên việc gìn giữ bản sắc văn hóa, gìn giữ truyền thống vẫn còn vẹn nguyên.
Và nghề dệt chiếu truyền thống Định Yên thuộc huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp là một ví dụ.
Làng nghề dệt chiếu Định Yên thuộc huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp, được hình thành cách đây hàng trăm năm.
Sản phẩm chiếu nơi này cũng ngần ấy thời gian, được sự yêu chuộng và nổi tiếng khắp vùng sông nước Cửu Long.
Trước đây có khoảng 70% dân số ở địa phương này theo nghề dệt chiếu.
Song cùng với sự thay thế của máy móc, công nghệ, giá cả nguyên liệu cao.
Trong khi giá bán ra lại rẻ, thu nhập thấp, dẫn đến nhiều hộ gia đình đã bỏ nghề.
Thu nhập một ngày hả?
Mười mấy ngàn. Rồi ngoài cái công việc này tại sao mình không làm công việc khác không?
Ở đây có nghề chiếu không, đâu biết gì đâu, nghề mà nghề gì đâu.
Biết nghề chiếu không à, chứ không có mần nghề gì khác hết trơn á.
Là dưới phần lớn tuổi rồi đâu có mà đi mận gì được giờ.
Trước thực trạng đó, nhằm gìn giữ và phát huy làng nghề.
Giống dĩ được công nhận là di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia từ năm.
2013, thời gian gần đây, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Đã có những định hướng mới mẻ nhằm vực dậy nghề dệt chiếu truyền thống Định Yên.
Một trong những cách làm đó là phát triển làng nghề thành sản phẩm du lịch.
Trong đó gồm dịch vụ homestay, trải nghiệm các công đoạn làm chiếu.
Phục hồi chợ ma của làng nghề để thu hút khách du lịch.
Đây là một tin vui cho làng nghề nói chung và những ai còn nặng tình với chiếc chiếu quê nhà.
Chiếu mình hồi xưa thì rất là thích hợp như cô bây giờ vậy đó.
Giữ chiếu tay đi đi rồi đằng sau này, ví dụ mà nó có phát triển cái du lịch đi nữa.
Đặng mình cũng để dạy bảo cho con cháu mình nó làm vậy đó. Ờ.
Riêng bản thân em thì là một người trẻ và em cũng đã cũng từng làm cái công việc này cũng rất là lâu.
Thì nếu như ở huyện mình có.
Quảng bá cái ngành du lịch thì em rất là tự hào, em sẽ giới thiệu đến tất cả những tỉnh.
Bạn hoặc là với một khách nước ngoài thì em sẽ giới thiệu đây là một cái nghề truyền thống đã lâu năm rồi.
Và sau này sẽ gìn giữ và sẽ phát huy nhiều hơn nữa.
Với hướng đi mới mẻ này, hy vọng trong tương lai là nghề dệt chiếu Định Yên theo phương thức truyền thống.
Sẽ sớm có được sức sống mới, qua đây giúp nâng cao giá trị sản phẩm chiếu, nâng cao thu nhập.
cho những người nặng tình nặng tình nặng tình nặng tình nặng tình
với nghề dịch chiếu nơi đây